Theo thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Phước, trong 6 tháng đầu năm, tại địa phương này có gần 1.000 ca mắc sốt rét, trong đó có một ca đã tử vong.
Do thời tiết tại Bình Phước mưa nhiều và kéo dài, dẫn đến số ca bị mắc bệnh tăng cao so với năm ngoái.
Những trường hợp mắc bệnh sốt rét chủ yếu tập trung ở người lớn có độ tuổi trên 15.
Có một số trường hợp bị nhiễm bệnh khi đi làm từ nơi khác về như Campuchia, Đắk Nông, Lâm Đồng.
So với cùng kỳ năm 2017, tỷ lệ mắc bệnh tăng hơn 66%.
Hiện nay, dịch sốt rét ở Bình Phước vẫn đang diễn biến phức tạp.
Số ca mắc còn cao, đặc biệt ở xã Đắc Nhau thuộc huyện Bù Đăng và xã Đắc Ơ, Bù Gia Mập của huyện Bù Gia Mập.